CEO Mã Hoàng Hải và đồng sáng lập anh Tạ Quang Thái. 10 nhóm dịch vụ hỗ trợ và phục vụ những nhu cầu cần thiết trong gia đình đã được nhóm CEO của Radar tìm hiểu, xây dựng và phát triển như sửa chữa thiết bị gia đình, xây dựng điện nước, sân bay đường dài hoặc các vấn đề về y tế, sức khỏe, xét nghiệm nước sinh hoạt tại nhà, bác sĩ gia đình hay những dịch vụ chuyên biệt khác phục vụ các nhu cầu thiết yếu trong một gia đình.
Tất cả những nhu cầu thiết yếu đó đều dễ dàng tìm kiếm trên một giao diện thông minh, tiện dụng.
Và hiện nay có khoảng 2.000 nhà cung cấp trong 10 nhóm dịch vụ trên luôn sẵn sàng phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Ngay khi họ click trên app Radar của điện thoại hoặc trang web radar.vn trên máy tính. Cái tên Radar có lẽ cũng thể hiện hàm ý đó.
Chỉ cần bật ứng dụng như một đầu thu sóng, Radar sẽ tìm kiếm giúp khách hàng những địa chỉ thực, uy tín xung quanh họ.
Mục đích của Radar là trở thành một thợ tốt quanh bạn. Đấy. Tức là thợ tốt nhất về một dịch vụ tại Hà Nội thì bạn có thể tìm trên Google. Nhưng
Thợ tốt nhất ở gần bạn thì Radar sẽ có câu trả lời đó. Đấy là mục tiêu rất là lớn. Và các cái dịch vụ mà Radar mang lại thì nó là những dịch vụ rất là thiết thực với mọi người. Đây cũng là cái sứ mệnh mà Radar đã xác nhận: người thợ tốt quanh bạn, gần bạn nhất, tin cậy nhất và minh bạch.
Để có được mạng lưới radar như ngày hôm nay thật không dễ dàng.
Câu chuyện khởi nghiệp của Mã Hoàng Hải và đồng sáng lập Tạ Quang Thái.
ở tuổi ngoài bốn mươi với những người tên là mã hoàng hải
Nhiều ngã rẽ thật sự đáng khâm phục.
Trở lại vào những ngày tháng 12 năm 2015, ứng dụng di động Radar được giới thiệu tới khách hàng.
Và mới chỉ phát triển ở một mảng hỗ trợ kết nối nhu cầu về dịch vụ cứu hộ sửa chữa xe máy.
Ý tưởng sơ khai bắt nguồn từ chính một lần hỏng xe của anh Tạ Quang Thái.
Với những người giàu ý tưởng và luôn muốn sáng tạo, câu chuyện hỏng xe như một cái cớ.
Mà Tạ Quang Thái cùng với Mã Hoàng Hải đã tìm thấy một thiếu sót.

Với những tính năng đơn giản.
Nhưng hết sức thiết yếu.
Cho cuộc sống hôm nay.
Radar đã nhận được gói hỗ trợ trị giá.
Với các công cụ, dịch vụ miễn phí.
Từ Facebook và hơn 30 đối tác.
Để xây dựng, phát triển và gia tăng khách hàng.
Cho ứng dụng di động của đơn vị mình.
Hiện tại, ứng dụng Radar.
Đã có hơn 200.000 lượt tải về.
Trên iOS và Android.
Với 30% lượng người dùng đăng ký.
Gần 20.000 đơn hàng.
Giao dịch thành công một tháng.
Tập trung vào sửa chữa thiết bị gia đình.
Như các bạn biết là không phải là 20.000.
sắp tới sẽ là hai trăm linh
Hay là đến 2 triệu người thì chúng ta.
Chúng tôi không thể nào mà có thể.
Phình to người ra để quản lý cái đấy.
Thay vì cái việc đấy chúng tôi sẽ phải.
Viết ra những cái phần mềm.
Làm sao tự động hóa những cái quá trình.
Chăm sóc khách hàng, quản lý khách hàng.
Và theo dõi những cái trải nghiệm của họ.
Để tương tác một cách tự động.
Trên hệ thống.
Mục đích của Daga là như vậy.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là sẽ.
Triển khai được radar.
Ở các thành phố lớn tại Việt Nam.
Trước mắt là Hà Nội, Hồ Chí Minh.
Sau đấy là các tỉnh thành phố khác.
Như là Đà Nẵng, Nha Trang.
Cần Thơ, Hải Phòng.
Thì tất nhiên là cột.
Cái đó còn tùy thuộc vào cái.
Nguồn lực mà đang có nữa.
Tuy nhiên thì đây cũng là cái mong muốn của chúng tôi.
Mục đích của chúng tôi.
Trước hết là cung cấp những cái dịch vụ tốt.
Với người dùng.
Và từ đó thì sẽ mở rộng ra.
Các thành phố tại Việt Nam.
Khởi nghiệp không cố định.
Ở độ tuổi nào, thời điểm nào.
Và cũng không cứ là phải.
Một sản phẩm lớn lao nào khác.
Câu chuyện khởi nghiệp của Mã Hoàng Hải.
Và Tạ Quang Thái.
Là minh chứng cụ thể cho khát vọng khởi nghiệp.
Trong mỗi chúng ta.
Luôn mầy mò tìm hiểu.
Thử sức với những ý tưởng mới lạ.
Có thể là điểm khởi đầu.
Cho hành trình khởi nghiệp.
Của mỗi một con người.